Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo thay thế Nghị định số 46 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Trong đó, một nội dung được đưa ra lấy ý kiến là quy định xử phạt người điều khiển phương tiện không xuất trình giấy tờ có liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, nếu người vi phạm không có giấy tờ nào thì lực lượng chức năng sẽ lập biên bản không có giấy tờ đó.
Trong thời hạn 7 ngày hẹn đến giải quyết, nếu người vi phạm xuất trình được giấy tờ, lực lượng chức năng sẽ xử phạt lỗi không mang giấy tờ.
Quá 7 ngày, người vi phạm không đến thì sẽ bị xử phạt lỗi không có giấy tờ.
Sau 7 ngày mới đến, người vi phạm vẫn phải chịu phạt lỗi không có giấy tờ xe.
Hiện chưa có sự thống nhất về hình thức xử phạt đối với lỗi vi phạm này.
Chính vì vậy, vấn đề đã được đưa vào dự thảo nghị định hướng dẫn cụ thể.